Liên quan đến vụ vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới do Nguyễn Thị Kim Hạnh tức 10 Tường cầm đầu và bốn đồng phạm.
Trong phiên xét xử phúc thẩm vào ngày hôm qua, Tòa nhân dân cấp cao tại tp Hồ Chí Minh đã quyết định tạm hoãn phiên tòa.
Chờ thu thập và làm rõ thêm các tình tiết mới.
Cụ thể, tại phiên xét xử phúc thẩm, bị cáo Hạnh bất ngờ khai.
Mình không phải là chủ mưu vụ vận chuyển số tiền 470.000 đô la Mỹ qua biên giới mà là hai người khác cùng chú tại An Giang.
Ngoài ra, số tiền vận chuyển trong vụ việc là 500.000 usd.
Từ những tình tiết mới của vụ án, hội đồng xét xử quyết định tạm hoãn phiên tòa.
Chờ thu thập và làm rõ thêm các tình tiết mới.